Hội đồng Bảo an sẽ có 12 cuộc họp công khai, 15 cuộc họp kín thảo luận về nhiều vấn đề quốc tế và khu vực như tình hình.
Trung Đông, Syria, Yemen, Tây Phi, Sahel, Mali, Libya, Trung Á và Síp. Các cơ quan trực thuộc của.
Hội đồng Bảo an cũng sẽ có nhiều cuộc họp trong tháng về các vấn đề như các lệnh trừng phạt.
Chống khủng bố, tòa án, trẻ em và xung đột vũ trang, các vấn đề thủ tục.
Cùng ngày đã diễn ra lễ đặt cờ của 5 nước ủy viên không thường trực mới của Hội đồng Bảo an.
Nhiệm kỳ 2020-2021, Đại sứ trưởng phái đoàn đại diện thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã.
Chủ trì họp báo quốc tế trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Bảo an. Buổi họp báo thu hút hơn 60 phóng.
Viên đại diện các hãng thông tấn báo chí thường trú tại Liên Hợp Quốc tham dự và 19 lượt câu hỏi.
Và trả lời về công việc của Hội đồng Bảo an, chính sách đối ngoại của Việt Nam và những ưu tiên của.
Việt Nam trong tháng Chủ tịch. Thời điểm Việt Nam đảm nhận vị trí Chủ tịch Hội đồng Bảo an có ý nghĩa.
Rất đặc biệt, đây là tháng đầu tiên kỷ niệm 75 năm thành lập Liên Hợp Quốc, cũng là 75 năm ký hiến.
Chương Liên Hợp Quốc. Cùng với đó là việc Việt Nam bắt đầu năm Chủ tịch ASEAN 2020.
Tại dinh Tổng thống nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam.
Tại Bangladesh Phạm Việt Chiến đã trình quốc thư của Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng lên Tổng thống.
Tại buổi tiếp sau lễ trình quốc thư, Tổng thống Abdul Hamid.
Nhiệt liệt chào mừng Đại sứ Phạm Việt Chiến đến nhận nhiệm vụ công tác tại Bangladesh.
Tổng thống nhắc lại những kỷ niệm trong chuyến thăm của Tổng thống đến Việt Nam năm 2000.
Đồng thời bày tỏ những tình cảm tốt đẹp và sự ngưỡng mộ của Tổng thống đối với Việt Nam và Chủ tịch.
Hồ Chí Minh, Tổng thống nhấn mạnh Việt Nam và Bangladesh có nhiều điểm tương đồng và có nhiều.
Tiềm năng hợp tác trong nhiều lĩnh vực, đồng thời mong muốn đại sứ Việt Nam tại Bangladesh trên.
Cương vị của mình thúc đẩy quan hệ tốt đẹp giữa hai nước, đặc biệt trong lĩnh vực kinh tế.
Thương mại, cố gắng thúc đẩy quan hệ truyền thống hữu nghị nhiều mặt giữa hai quốc gia.
Nhất là nâng kim ngạch thương mại hai chiều sớm vượt mức 1 tỷ đô la Mỹ và đạt mốc 2 tỷ đô la Mỹ.
Phù hợp với tiềm năng, thế mạnh của hai nước.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức hội thảo góp ý hoàn thiện dự thảo đề án thí điểm mô hình.
Chính quyền đô thị trên địa bàn. Tham dự hội thảo có các đồng chí Hà Ban, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trương Quang Nghĩa, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng và lãnh đạo một số tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Hội thảo đã dành nhiều thời gian thảo luận, lắng nghe, chia sẻ các mô hình chính quyền đô thị.
Của một số địa phương nhằm hoàn thiện mô hình quản lý hiện hành của thành phố Đà Nẵng.
Đáp ứng được yêu cầu về tự chủ, linh hoạt, phân cấp rõ ràng giữa trung ương với thành phố.
và giữa các cấp chính quyền của thành phố trên một số lĩnh vực.
Từ đó giải quyết những thách thức về đô thị hóa, hội nhập quốc tế.
Để có một cơ chế chính sách hợp lý cũng như mô hình quản lý phù hợp với đặc thù đô thị hiện nay tại Đà Nẵng.
Đà Nẵng là đô thị loại 1 trực thuộc Trung ương, có 8 quận huyện và 56 phường xã.
Với tổng dân số toàn thành phố là hơn 1 triệu người, trong đó dân số thành thị là gần 990.000 người.
Ngày 2 tháng 1, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh đã tổ chức lễ công bố.
Quyết định thành lập Đảng bộ thành phố Hạ Long trực thuộc Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh.
Theo quyết định số 837 ngày 17 tháng 12 năm 2019 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đây là sự kiện lịch sử của Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh trên cơ sở sáp nhập Đảng bộ thành phố Hạ Long.
Và Đảng bộ huyện Hoành Bồ nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Việc sáp nhập hai đảng bộ là bước đi đầu tiên cụ thể hóa nghị quyết số 837 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã tỉnh Quảng Ninh.
Là sự kiện trọng đại của tỉnh Quảng Ninh.
Sau khi sáp nhập huyện Hoành Bồ vào thành phố Hạ Long, thành phố đã mang trong mình một tầm vóc mới.
Có thêm nguồn lực mới, mở ra vận hội, thời cơ mới để phát triển nhanh, mạnh, bền vững, nâng tầm vị thế.
Tại buổi lễ, 79 đồng chí trong Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hạ Long đã chính thức ra mắt Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ Trần Thị Thùy, 42 tuổi, tạm trú tại huyện Hóc Môn.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Hải Phòng vào thành phố Hồ Chí Minh.
Qua nắm địa bàn, các trinh sát phát hiện tại khu vực huyện Hóc Môn, Củ Chi và quận 12.
Hình thành một đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nhiều khả năng đối tượng cầm đầu là người từ địa phương khác đến.
Tối ngày 23 tháng 12 năm 2019, tại xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi.
Bắt quả tang đối tượng Trần Thị Thùy đang cất giấu 1 kg ma túy đá.
Qua khám xét nhà đối tượng, phát hiện thêm 2 kg ma túy đá và một bánh heroin.
Đối tượng Thùy khai nhận đã mua ma túy của một đối tượng ở biên giới tỉnh Quảng Ninh.
Tiếp giáp với Trung Quốc.
Mỗi tuần đặt mua một lần với số lượng từ 5 đến 10 kg hàng đá và 2 đến 3 bánh heroin.
Ma túy được vận chuyển về thành phố Hải Phòng, sau đó vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thùy đem ma túy về nhà cất giấu và giao lại cho người bán lẻ tại khu vực huyện Củ Chi.
Hóc Môn, quận 12 với giá 340 triệu đồng 1 kg ma túy đá và 310 triệu đồng một bánh heroin.
Sáng nay 3 tháng 1, phiên tòa xét xử sơ thẩm hai bị cáo nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Và 19 bị cáo thâu tóm nhà đất công sản ở thành phố Đà Nẵng về các tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định để quản lý đất đai.
Tiếp tục với phần xét hỏi, bị cáo Vũ Nhôm được hội đồng xét xử yêu cầu đưa.
Ra khu vực phòng xét xử để cách ly.
Trong phiên xét hỏi sáng nay, bị cáo Phan Xuân Ít, cựu Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Là người đầu tiên được yêu cầu lên bục xét hỏi.
Bị cáo này khai, theo thẩm quyền được giao, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng có quyền quyết định.
Các chủ trương giao đất cũng như giá chuyển nhượng, bản thân chỉ thảo văn bản trình chủ tịch.
Theo chủ trương quyết định đó, đồng thời chủ trương đó theo bút phê vào văn bản.
Hoặc chỉ đạo vào cuộc họp thứ hai hàng tuần.
Bị cáo ít trả lời, không có quan hệ gì về Phan Văn Anh Vũ, nhưng có biết nghe là chủ doanh nghiệp.
Bình phong của Bộ Công an. Bị cáo Ít cho rằng thời điểm làm nghĩ là làm đúng.
Sau này mới biết là làm sai.
Trong bản cáo trạng công bố suốt gần 6 tiếng chiều qua, Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội xác định.
Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, đã lợi dụng danh nghĩa công ty Bình Phong của tình báo công an.
Chủ trương trái pháp luật tại các văn bản pháp lý do nguyên lãnh đạo Đà Nẵng ký ban hành.
Lập hàng loạt công ty để thâu tóm thị trường bất động sản trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Hai cựu chủ tịch Đà Nẵng và 10 lãnh đạo các đơn vị dưới quyền đã tạo điều kiện cho Vũ trực tiếp.
Được nhận chuyển giao tài sản, quyền quản lý, khai thác với 15 trên 22 nhà đất công sản.
Và 6 trên 7 dự án đất trên cơ sở tạo cơ hội cho Vũ có quyền quyết định việc chuyển nhượng.
Khai thác, sử dụng nhằm trục lợi. Tổng số tiền nhà nước bị thiệt hại là hơn 22.000 tỷ đồng.
Còn chưa đầy.
Hơn 3 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, đây được xem là thời điểm diễn biến phức tạp.
Của nạn buôn bán hàng giả. Do đó, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa yêu cầu các sở ngành quận huyện.
Thực hiện nghiêm phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, kiên quyết không cho phép có vùng cấm.
Trong công tác này.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao các sở ngành, Ủy ban nhân dân các quận huyện nghiên cứu ra soát.
Xây dựng kế hoạch để kiểm tra, xử lý các mặt hàng cấm.
Trong dịp Tết Nguyên đán như vũ khí, ma túy, vật liệu nổ, pháo nổ, tài liệu phản động, động vật hoang dã, v v.
Ngoài ra còn có nhóm mặt hàng thiết yếu như may mặc, dược phẩm, thực phẩm chức năng, mỹ phẩm, điện thoại di động.
Thực phẩm, rượu bia, nước ngọt, thuốc lá, bánh kẹo, đồ chơi trẻ em mang tính bạo lực, nguy hiểm, xăng dầu.
Gia súc, gia cầm và các sản phẩm gia súc, gia cầm, thực phẩm tươi sống.
Các cơ quan chức năng, ngành công thương phải kiểm soát chặt chẽ các hoạt động nhập khẩu qua biên giới.
Kinh doanh các hàng hóa nhập lậu, hàng giả, hàng cấm, hàng kém chất lượng, gian lận xuất xứ nguồn gốc, vi phạm về an toàn thực phẩm.
Thời gian này là cao điểm về buôn lậu trên biên giới thuộc địa bàn tỉnh Quảng Trị, đặc biệt là trên tuyến quốc lộ 9.
Bởi đây là con đường độc đạo duy nhất các đối tượng vận chuyển hàng về thị trường nội địa tiêu thụ.
Các đối tượng buôn lậu đã dùng nhiều thủ đoạn tinh vi để đưa hàng về, gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng và làm lũng đoạn thị trường nội địa.
Trên tuyến quốc lộ 9, thời gian gần đây, các đối tượng buôn lậu thường vận chuyển hàng về nội địa vào các thời điểm khác nhau với nhiều thủ đoạn.
Như sử dụng nhiều phương tiện để vận chuyển hàng lậu, né tránh, sẵn sàng đâm thẳng vào lực lượng chức năng khi bị ngăn chặn.
Cho người dò đường, theo dõi tất cả các lực lượng chống buôn lậu trên tuyến quốc lộ 9. Lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên tuyến 24/24 và sử dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ, trong đó kể cả hóa trang, mật phục để mà đón bắt các đối tượng này, bố trí các cái lực lượng đủ mạnh để mà hạn chế tối thiểu cái tình trạng mà chống lại người thi hành công vụ trên tuyến.
Từ ngày 16 tháng 12 đến nay, Công an tỉnh Quảng Trị đã mở đợt cao điểm phòng chống tội phạm.
Chỉ trong vòng nửa tháng ra quân, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ hơn 40 vụ buôn lậu, thu hơn 2 tỷ đồng.
Hàng lậu chủ yếu là bia Heineken, rượu ngoại các loại, đường kính Thái Lan và thuốc lá ngoại. Đối với lực lượng công an thì.
Tất cả các biện pháp nghiệp vụ cử trinh sát về ở địa bàn, đó là tất cả các địa bàn.
Khi phát hiện các đối tượng có biểu hiện, triển khai lực lượng để tiến hành bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra là các cái nơi là các kho bến bãi của các chợ đầu mối, các cái kho của tư nhân.
Để từ đó phát hiện các cái hàng hóa vi phạm để mà xử lý theo quy định pháp luật.
Thực tế cho thấy công tác chống buôn lậu trên biên giới cũng như trên tuyến quốc lộ 9.
Đang diễn ra với nhiều khó khăn, đặc biệt là vào thời điểm từ nay cho đến Tết Nguyên đán.
Để công tác chống buôn lậu có hiệu quả, rất cần sự vào cuộc đồng bộ của các ngành chức năng.
Từ biên giới về nội địa trong việc ngăn chặn hàng lậu tràn lan.
Làm lũng đoạn thị trường nội địa, gây ảnh hưởng đến người tiêu dùng.
Khẩu thuốc Tamiflu trong tháng 1. Hôm qua ngày 2 tháng 1, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã trực tiếp ra quân xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn theo Nghị định số 100 tăng mức xử phạt đối với người điều khiển phương tiện.
Tham gia giao thông sử dụng bia rượu, đặc biệt là trong dịp gần Tết Nguyên đán này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên tại đội cảnh sát giao thông số 6, nút giao thông Xuân Thủy, Cầu Giấy.
Tại nút giao Xuân Thủy, quận Cầu Giấy, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều trường hợp.
Người điều khiển phương tiện giao thông xe máy vi phạm nồng độ cồn ngoài các trường hợp chấp hành hiệu lệnh.
Của lực lượng cảnh sát giao thông vẫn có nhiều người tỏ thái độ không chịu hợp tác, có hành vi chống đối.
Theo Nghị định 100 năm 2019 của Chính phủ, các quy định về xử phạt liên quan đến nồng độ cồn đều tăng mạnh.
Cụ thể, nồng độ cồn áp dụng với xe máy là từ 0 đến 0,24 ml trên 1 lít khí thở, mức phạt từ 2 triệu đến 3 triệu đồng.
Một lít khí thở, mức phạt từ 4 triệu đến 5 triệu đồng. 0,40 ml trên một lít khí thở trở lên, mức phạt từ 6 triệu đến 8 triệu đồng.
Như vậy chỉ cần có nồng độ cồn trong người thì đã bị coi là vi phạm.
Tương tự như vậy, mức phạt cao nhất với người đi xe đạp vi phạm nồng độ cồn là 800.000 đồng và đối với ô tô là 40 triệu đồng.
Ngoài ra, người vi phạm còn bị áp dụng các hình phạt bổ sung là tước giấy phép lái xe có thời hạn đến 2 năm.
Trong đợt cao điểm này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội sẽ tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Trong đó tập trung vào kiểm tra xử lý nghiêm với các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, sử dụng bia rượu khi tham gia giao thông.
Nhằm giảm cơn sốt thuốc trị cúm Tamiflu sau lô hàng nhập khẩu đầu tiên 50.000 viên vào cuối tháng 12 năm 2019.
Trong tháng 1 này, Việt Nam sẽ tiếp tục nhập khẩu thêm 140.000 viên thuốc.
Lô thuốc Tamiflu đầu tiên 50.000 viên được thông quan vào Việt Nam vào cuối tháng 12.
Đã được cung ứng cho một số bệnh viện trên địa bàn Hà Nội.
Mỗi bệnh viện được cấp từ 1.000 đến 2.000 viên.
Chỉ khi bị mắc cúm, đặc biệt là cúm A, bác sĩ sẽ chỉ định sử dụng các thuốc kháng virus để điều trị cúm, trong đó có Tamiflu.
Tuy nhiên, Tamiflu chỉ được chỉ định để điều trị cúm trong trường hợp bệnh nhân mắc cúm A được phát hiện trong 48 giờ đầu.
Sau 48 giờ, việc dùng Tamiflu không có tác dụng với virus cúm.
Theo các chuyên gia, bệnh nhân sẽ được điều trị bằng nhiều loại thuốc khác nhau.
Tamiflu chỉ chiếm một phần rất nhỏ trong kế hoạch điều trị.
Vì vậy nếu hết thì việc điều trị vẫn không ảnh hưởng gì, bệnh nhân vẫn chữa được khỏi bệnh hoàn toàn.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, hàng loạt tỉnh, thành phố chính thức điều chỉnh giá các dịch vụ y tế với người không có bảo hiểm y tế.
Chính sách này được thực hiện theo thông tư số 14 sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 37 của Bộ Y tế.
Quy định mức tối đa khung giá dịch vụ khám chữa bệnh không thuộc phạm vi thanh toán của Quỹ bảo hiểm y tế.
Trong các cơ sở khám chữa bệnh công lập. Danh mục các dịch vụ điều chỉnh giá gồm giá 10 dịch vụ khám chữa bệnh, giá 6 dịch vụ ngày giường, giá 1.937 dịch vụ kỹ thuật và xét nghiệm áp.
Với giường bệnh hồi sức cấp cứu, giá ngày giường mà người bệnh phải chi trả theo các mức giá từ 242.000 cho đến 441.000 đồng.
Tương ứng với 5 hạng bệnh viện gồm bệnh viện hạng tư đến hạng đặc biệt.
Lần điều chỉnh giá viện phí này chỉ áp dụng với các dịch vụ khám chữa bệnh không thuộc phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế.
Sáng ngày 3 tháng 1 tại Nghĩa trang liệt sĩ Tông Khao, xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Ubnd tỉnh Điện Biên tổ chức lễ đón nhận, truy điệu và an táng 15 hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hy sinh tại nước bạn Lào.
Năm hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hy sinh tại Lào được quy tập về nước lần này gồm 10 mộ lẻ và một mộ tập thể với 5 hài cốt.
Trong đó có 3 hài cốt có tên.
Tất cả các hải cốt này đều do đội quy tập mộ liệt sĩ quân khu 2 tìm kiếm, cất bốc và tiến hành hồi hương an táng, bàn giao cho địa phương.
Lễ đón nhận, truy điệu và an táng hải cốt liệt sĩ.
Thể hiện sự quan tâm sâu sắc của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên đối với các liệt sĩ.
Giáo dục các thế hệ trẻ tri ân các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì tình đoàn kết hữu nghị gắn bó Việt Lào thủy chung son sắc.
Tối ngày 2 tháng 1, chương trình tuần cao điểm Tết vì người nghèo Xuân Canh Tý 2020 đã được tổ chức tại tỉnh Thái Nguyên.
Chương trình nhằm lan tỏa sức mạnh đoàn kết của cả hệ thống chính trị, cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân.
Các tầng lớp nhân dân cùng chung tay chăm lo giúp đỡ người nghèo nhân dịp Tết Nguyên đán 2020 đang đến gần.
Tuần cao điểm Tết vì người nghèo Xuân Canh Tý 2020, tỉnh Thái Nguyên thực hiện từ ngày 17 tháng 12 năm 2019.
Đến ngày 12 tháng 1 năm 2020 và bắt đầu trao tặng quà từ ngày 6 đến ngày 12 tháng 1 năm 2020.
Đối tượng nhận quà là các gia đình chính sách, người có công gặp hoàn cảnh khó khăn.
Hộ nghèo, hộ cận nghèo, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu vùng xa, vùng ATK, đối tượng bảo hiểm xã hội.
Bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo đang điều trị tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Tại chương trình, ban tổ chức đã công bố và tiếp nhận hơn 33 tỷ đồng từ các đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Các nhà hảo tâm ủng hộ chăm lo Tết để bảo đảm cho mọi người, mọi nhà đều có Tết và không ai bị bỏ lại phía sau.
Những ngày này, các làng nghề truyền thống tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đang hối hả bước vào vụ sản xuất.
Chuẩn bị đủ số lượng hàng hóa để phục vụ thị trường vào dịp Tết Nguyên đán Canh Tý tới đây.
Tại làng hoa Phù Liễn, xã Hồng Phong, người dân đang hối hả với những công đoạn tưới nước.
Tỉa cành, cắm cọc, buộc dây, chuẩn bị cho lứa hoa phục vụ cho thị trường Tết.
Hoa đào đã được tuốt lá từ đầu tháng 11, còn hoa cúc được xuống giống từ khoảng tháng 8, tháng 9 âm lịch.
Cũng cây hoa thì trồng nói chung là cũng vất vả.
Người trồng hoa thì chỉ muốn từ giờ đến Tết là mong thời tiết được rét.
Chứ còn đâu mà nắng ấm này thì nói chung là người trồng hoa là năm nay là thất thu.
Tại làng nghề làm hương xã Quốc Tuấn, không khí cũng nhộn nhịp không kém.
Ngay từ đầu làng đã thấy mùi thơm thảo mộc từ các bó hương được phơi dọc bên đường.
Người làm hương ở đây chia sẻ từ đầu vụ đến nay, thời tiết thuận lợi hơn so với những năm trước.
Giúp các hộ của làng nghề chuẩn bị được lượng thành phẩm dồi dào.
Phục vụ nhu cầu người tiêu dùng trong dịp Tết.
Tết nhất này thì cái giao hàng nó còn chạy hơn những ngày thường một chút.
Nhưng mà mình làm thì nhiều năm nay thì nó cũng cứ đều đều thôi.
Những cái mối người ta lấy trước rồi, Tết này là chủ yếu là bổ sung thêm.
Tết Nguyên đán Canh Tý đang đến gần, không khí lao động sản xuất ở các làng nghề truyền thống.
Của huyện Nam Sách cũng đang rộn ràng, tất bật, nhộn nhịp hơn.
Từ những đôi bàn tay tài hoa khéo léo, những người dân làm nghề sản xuất ra nhiều sản phẩm chất lượng.
Ứng nhu cầu tiêu dùng của khách hàng trong dịp Tết.
Và có thêm nguồn thu nhập để chuẩn bị cho một cái Tết của mỗi gia đình thêm đủ đầy, đầm ấm hơn.
Mới đầu tháng Chạp, nhiều nông dân tại huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre đã tất bật chuẩn bị các sản phẩm hoa.
Cây cảnh phục vụ thị trường Tết.
Năm nay, làng hoa này sản xuất khoảng 11 triệu sản phẩm cung cấp cho thị trường khắp cả nước.
Gần 20 năm qua, năm nào nghệ nhân Nguyễn Văn Dị cũng làm vài chục chậu cảnh thú bằng cây quất bán Tết. Tết Cánh.
Tí năm nay, ông Dị sẽ tạo dáng vài chục chậu cảnh hình con chuột.
Với giá bán từ 3 đến 10 triệu đồng, tùy theo kích cỡ lớn hay nhỏ.
Mỗi năm mỗi thí dụ năm Tý thì làm năm Tý.
Mấy người mà ví dụ khách đặt hàng, người ta thích mấy con vật gì đó.
Thì người ta tín ngưỡng thì mình làm theo người ta.
Mỗi năm cung cấp khoảng 20 cặp, 30 cặp.
Nguyên liệu thì mình chọn nhánh.
Mình chọn nhánh từ hồi.
Mình chiết nhánh rồi mình nuôi.
Nhánh dừa ví dụ mình làm nhỏ lớn.
Phân biệt từ từ có nhỏ có lớn.
Rồi bắt đầu mình vô chỏ mình làm.
Rồi gần Tết rồi mình hàng sườn rồi cái mình vô.
Ngoài cảnh hình con chuột.
Các nghệ nhân nơi đây còn có thể tạo dáng nhiều hình khác nhau.
Theo nhu cầu của khách hàng.
Như cá chép, lân, rồng, chuột ôm thỏi vàng.
Đây là những sản phẩm có giá trị nghệ thuật cao.
Đòi hỏi tay nghề của các nghệ nhân.
Do đó số lượng sản phẩm không nhiều.
Có giá trị cao hơn các sản phẩm thông thường.
Cây cảnh hình thú còn có cây tạo dáng bonsai.
Mai ghép, mai hồng ngọc ôm đá.
Là những sản phẩm có giá trị nghệ thuật cao.
Được thị trường ưa chuộng.
Thưa quý vị, lần đầu tiên.
Một khu chợ ẩm thực với những món ăn tiêu biểu nhất.
Của tỉnh Quảng Nam được trình diễn chế biến.
Để phục vụ du khách yêu thích ẩm thực truyền thống.
Không đơn thuần thưởng thức món ngon tuyệt vời.
Qua bàn tay tài hoa của các đầu bếp.
Mà du khách còn được nghe những câu chuyện.
Về những món ăn truyền thống rất đặc biệt này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại khu chợ ẩm thực Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đây là khu chợ ẩm thực Hội An nằm bên bờ sông Hoài.
Được bày trí gần gũi với thiên nhiên làng quê.
Cùng mùi thơm của các loài gia vị.
Các món ăn tam hữu, cao lầu, mì Quảng.
Đã níu chân du khách.
Chợ ẩm thực có sự góp mặt của các món phở sàn.
Quế Sơn, Mì Quảng, Bê Tui, Cầu Mống.
Bánh tráng thịt heo.
Chợ ẩm thực di sản đã mang đến cho tôi.
Trải nghiệm thú vị khi đến tham quan, thưởng thức.
Những món ăn tiêu biểu của tỉnh Quảng Nam.
Những năm qua, thành phố Hội An luôn đa dạng hóa.
Các sản phẩm du lịch để thu hút mạnh mẽ.
Du khách đến đây, trong đó có thể kể đến.
Thành công nhất là đưa show diễn ký ức.
Hội An vào biểu diễn.
Chính những sản phẩm du lịch tầm cỡ đã nâng tầm.
Du lịch Việt Nam nói chung và thành phố Hội An nói riêng.
Để vươn ra với bạn bè quốc tế.
Thông qua cái chuỗi sự kiện này.
Thì hiệp hội cũng là một cầu nối.
Để kết nối các doanh nghiệp cộng đồng.
Các doanh nghiệp, đặc biệt là các cái nhà hàng.
Cái hệ thống khách sạn.
Biểu diễn những món ăn truyền thống.
Và nâng cao hơn nữa.
Cái giá trị tinh hoa văn hóa ẩm thực.
Của địa phương, vùng đất của Hội An.
Quảng Nam đến với các bạn bè quốc tế.
Và đặc biệt, hiệp hội cũng sẽ.
Tổ chức thường xuyên.
Những cái sự kiện này để.
Làm các hoạt động của phố cổ nó thêm mới mẻ.
Có những cái hoạt động nó.
Giàu cái văn hóa bản sắc.
Văn hóa địa phương. Và.
Đưa cái ẩm thực đến với du khách.
Ngày càng đến với du khách gần hơn.
Với mục tiêu gần gũi thiên nhiên.
Tạo ra không gian thưởng thức ẩm thực sinh thái.
Và thân thiện với môi trường. Tất cả các.
Gian hàng tại chợ ẩm thực được xây dựng.
Với chất liệu tranh tre mang đậm dấu ấn.
Đồng quê, hạn chế sử dụng sản phẩm.
Từ nhựa túi ni lông đã nhận được.
Sự chia sẻ của du khách. Và Hội An.
Không chỉ quyến rũ du khách bởi những ngôi nhà.
Cổ kính yên bình mà còn cả.
Một thế giới ẩm thực độc đáo khiến.
Du khách không thể bỏ qua khi bước chân.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Đình công tại Pháp phá kỷ lục.
Tổng thống Donald Trump gây quỹ 102 triệu.
Đô la Mỹ cho tranh cử.
Một tin không vui cho giới chức Pháp.
Cũng như những người dân phải tham gia.
Giao thông mỗi ngày ở đất nước hình lục lăng.
Đó là cuộc đình công của ngành giao thông.
Vận tải phản đối kế hoạch cải cách.
Lương hưu đã bước sang ngày thứ 29.
Trở thành đợt đình công lâu nhất.
Từ trước tới nay.
Số ngày đình công lần này đã dài hơn.
Một ngày so với đợt đình công Giáng sinh.
Đình công chưa có dấu hiệu.
Dừng lại mà còn có xu hướng.
Lan ra ngành dầu mỏ, y tế, giáo dục.
Cũng như nhiều dịch vụ công khác.
Hệ thống giao thông tê liệt do.
Cuộc đình công tiếp tục ảnh hưởng tới hàng triệu người Pháp.
Đang trở lại các thành phố sau kỳ nghỉ lễ.
Năm mới. Những người đình công lo ngại.
Rằng kế hoạch cải cách lương hưu của chính phủ Pháp.
Sẽ ảnh hưởng tới cuộc sống của họ.
khi nghỉ hưu sau này.
Trong quý 4 năm 2000.
Chiến dịch vận động tranh cử của Tổng thống Donald Trump.
Đã huy động được 46 triệu đô la Mỹ.
Đây được xem là thành quả lớn.
Đối với ông Trump trong bối cảnh của Đảng Dân Chủ.
Đang thúc đẩy tiến trình luận tội ông.
Như vậy, Tổng thống Donald Trump.
Sẽ bắt đầu năm hai nghìn.
Trong chiến dịch tái tranh cử.
Với số tiền mặt sẵn có là

Đây là số tiền có thể giúp ông Trump.
Cạnh tranh tại nhiều tiểu bang hơn.
Ngoài những bang trọng điểm từng giúp ông.
Với thắng lợi trong cuộc đua vào Nhà Trắng.
hồi năm hai nghìn mười sáu
Việc gây quỹ mạnh mẽ của ông Trump.
Là kết quả trực tiếp từ quyết định của ông.
Tiếp tục duy trì cho bộ máy vận động tranh cử của mình.
Sau khi nhậm chức vào tháng 1.
Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ hôm qua.
Đã thông qua dự luật cho phép triển khai quân đội tới Libya.
Nhằm hỗ trợ chính phủ.
Được Liên Hợp Quốc hậu thuẫn ở Tripoli.
Với 325 phiếu thuận.
Và 184 phiếu chống.
Dự luật mới quy định quân đội nước này.
Được phép triển khai tới Libya.
Trong trường hợp khẩn cấp với sứ mạng.
Có thể kéo dài tới một năm.
Hồi tuần trước, Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố.
Nước này có thể phái quân tới Tripoli.
Để hỗ trợ chính phủ đoàn kết dân tộc Libya.
Được Liên Hợp Quốc hậu thuẫn.
Chính quyền ở Tripoli sau đó đã lên tiếng.
Cầu Ankara hỗ trợ quân sự.
Giới phân tích nhận định rằng.
Ankara khó có khả năng ngay lập tức triển khai quân.
Nhưng thay vào đó sẽ gửi thiết bị.
Và các chuyên gia quân sự tới Libya.
Bộ trưởng Tư pháp Liban ngày 2 tháng 1.
Thông báo nước này đã nhận được lệnh.
Truy nã đỏ của Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế.
Interpol đối với cựu chủ.
Tịch hãng Nissan Motor của Nhật Bản.
Ông Carlos Ghosn.
Lệnh truy nã đỏ của Interpol được gửi.
Tới các công tố viên Liban sáng mùng 2 tháng 1.
Và họ sẽ thực hiện chức trách của mình.
Bao gồm cả việc thẩm vấn ông Ghosn.
Mặc dù vậy, do Liban và Nhật Bản.
Không có thỏa thuận về dẫn độ.
Nên ít có khả năng Beirut.
Sẽ trao trả nhân vật này cho Tokyo.
Cùng ngày, các công tố viên Nhật Bản.
Đã lục soát tại nhà riêng của ông Carlos Ghosn.
Hiện cơ quan công tố và cảnh sát Nhật Bản.
Chưa bình luận gì về việc ông này bỏ trốn.
Khỏi Nhật Bản do các cơ quan vẫn đang.
Trong kỳ nghỉ năm mới.
Trong bối cảnh cuộc khủng hoảng.
Cháy rừng tại Australia ngày càng trở.
Khó kiểm soát với hơn 200 đám cháy.
Bùng phát tại nhiều khu vực.
Mới đây, khói mù từ các đám cháy rừng.
Australia đã lan sang cả New Zealand.
Theo cơ quan khí tượng New Zealand.
Hai nhánh khói mù đã lan từ các đám cháy.
Ở Đông Nam Australia.
Sang đảo Bắc và đảo Nam của nước này.
Các đám cháy ở bang New South Wales.
Và Victoria của Australia.
Vẫn diễn biến nghiêm trọng do nhiệt độ cao.
Và gió to.
Dự báo trong ngày bốn tháng 1.
Nhiệt độ ở dọc bờ nam của nước này.
Sẽ vượt 40 độ C.
Tạo điều kiện cho nhiều đám cháy.
Dữ dội trở lại.
Từ ngày 3 tháng 1.
Lệnh tình trạng khẩn cấp có hiệu lực.
Tại bang New South Wales.
Nơi có 113 đám cháy đang thiêu đốt.
và mức cảnh báo nguy hiểm.
Và cháy nổ ở ngưỡng cao nhất.
Các đám cháy bùng phát từ hôm 28 tháng 12.
Khiến ít nhất 8 người thiệt mạng.
Và 4 người mất tích.
Hơn 50.000 người phải sống trong cảnh mất điện.
Và một số thị trấn rơi vào tình trạng thiếu nước sạch.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.